Ngày 5 tháng 11, hạt Kiểm Lâm, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi đầu độc 59 cây thông ba lá cạnh quốc lộ 27C.
Do chưa đủ yếu tố xử lý hình sự, UBND huyện Lạc Dương đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính với ông Hoàng Văn Quân về hành vi phá rừng trái pháp luật.
Chức năng huyện Lạc Dương phát hiện vụ tàn phá rừng thông tự nhiên nhiều năm tuổi tại tiểu khu 143 xã Đạ Sa, khu vực nằm sát cạnh quốc lộ 27C. Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận diện tích rừng bị tác động tàn phá, khoan lỗ, đổ hóa chất để sát hại thông. Tại vị trí trên là gần 1.000 m2, lâm sản bị thiệt hại là 59 cây thông.
Thông ba lá với trữ lượng gỗ trên 25 mét khối. Qua đấu tranh, ông Hoàng Văn Quân, quê quán Thái Nguyên, nay ngụ tại phường 12 thành phố Đà Lạt, đã thừa nhận hành vi tàn phá rừng thông ba lá nói trên. Do chưa đủ yếu tố xử lý hình sự, Ủy ban Nhân dân huyện Lạc Dương ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp đối với ông Quân với số tiền 11 triệu đồng, đồng thời buộc ông Quân khắc phục hậu quả, trồng lại rừng trên diện tích rừng bị tàn phá.